Trong thời gian qua, giá vàng trong nước cũng chưa hề hạ nhiệt.
Mở cửa sáng nay, giá vàng trong nước tiếp tục tăng tốc mạnh theo giá vàng thế giới.
Và đang tiến sát mốc 59 triệu đồng một lượng.
Mở cửa sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 57,5 đến 58,72 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Mức giá này tăng 670.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 720.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua.
Thời điểm này, tập đoàn vàng bạc Phú Quý cũng niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 57,6 đến 58,8 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Tăng 800.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 1,15 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
So với chốt phiên hôm qua.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji, giá vàng SJC cũng được niêm yết.
Ở mức 57,1 đến 58,3 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Tăng 350.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 600.000 đồng một lượng.
Ở chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua.